Với những người lính biên phòng 317 A Pa Chải, xã Sín Thầu, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Được mệnh danh là nơi một tiếng gà gáy cả ba nước cùng nghe.
Vui xuân đón Tết luôn mang những nét riêng do đặc thù của nhiệm vụ.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân nơi ngã ba biên giới của ba quốc gia Việt Nam, Lào và Trung Quốc.
Luôn ghi tâm câu khẩu hiệu đồn là nhà, biên giới là quê hương, đồng bào các dân tộc là anh em ruột thịt.
Nhiều năm qua, lực lượng biên phòng đồn 317 A Pa Chải luôn thực hiện ba bám bốn cùng.
Với bà con các dân tộc trong xóa đói giảm nghèo, xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư.
Mùa xuân đến, niềm vui của bà con dân tộc Hà Nhì nơi đây như được nhân lên.
Khi những cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng xuống chúc Tết và quây quần bên bà con trò chuyện những câu chuyện mong ước đầu năm.
Các anh bộ đội biên phòng ấy thì Tết hàng năm cũng là chia sẻ và cũng vui chơi với bà con nhân dân.
Bà con cũng phải rất là vui mừng và rất là phấn khởi cho bà con, cũng là động viên cho các anh biên phòng ấy.
Cố gắng mà Tết cũng là canh giữ cái biên giới và bảo vệ cho bà con thì rất là phấn khởi bà con.
Với những hoạt động rất đỗi gần gũi.
Với bà con như khám chữa bệnh, tu sửa trường mầm non cho các cháu đi học.
Những việc làm ấy đã góp phần tích cực cùng địa phương thực hiện mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Xóa đói giảm nghèo, chăm lo đời sống vật chất, tinh thần cho nhân dân.
Giữa nhà trường với đồn biên phòng là luôn luôn có sự gắn kết và gắn bó.
Và những cái công việc của nhà trường thì hầu như là các cô giáo đều là nữ.
Cho nên công việc nặng là các cô giáo làm nhưng mà cũng không có hiệu quả.
Nhưng mà những cái đợt đấy thì nhà trường thường có liên hệ với trên đồn A Pa Chải.
Và trên đồn cũng đã cử các đồng chí chiến sĩ cán bộ xuống giúp các thầy cô giáo.
Về công việc nặng nhọc, ví dụ như là xây dựng này, làm nhà lớp học cho các cháu.
Bộ đội chiến sĩ giúp thì là cũng đã rất là khẩn trương để mà làm được những ngôi nhà lớp học.
Thật là khang trang cho các cháu, đảm bảo về cái cơ sở vật chất trong đầu năm học.
Công tác vận động quần chúng thì mỗi khi cán bộ chiến sĩ biên phòng xuống dưới cùng với bà con.
Thì bà con rất là phấn khởi.
Thế đến nay thì sau qua.
Quá trình mà cũng được tuyên truyền vận động.
Thì bà con cũng đã từng bước là đưa cái tiến bộ khoa học kỹ thuật vào lao động sản xuất.
Đến nay đời sống của bà con cũng đã được từng bước nâng lên.
Đến nay cũng đã có rất nhiều hộ gia đình là có trang trại vừa và nhỏ, trâu bò, chăn nuôi trâu bò.
Một mùa xuân mới đã đến, đây cũng là thời điểm mà quân và nhân dân các dân tộc.
Đang đánh dấu bước khởi sắc về đời sống của đồng bào các dân tộc vùng biên giới.
Trên các lĩnh vực đời sống.
Xã hội mà nhân dân đạt được ngày hôm nay đều có dấu ấn của tình nghĩa quân dân.
Những đóng góp đó đã và đang góp phần mang lại một mùa xuân no ấm, hạnh phúc cho nhân dân trên biên giới.